Thông tin mới nhận về ca tử vong tại Bệnh viện Đà Nẵng là bố của bệnh nhân số 418.
Hôm nay, Sở Y tế tp Đà Nẵng vừa cho biết bệnh nhân này tử vong do bệnh lý khác.
Chứ không phải do nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân được điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đà Nẵng.
Và được xác định nguyên nhân tử vong là do viêm phổi, nhiễm trùng huyết, viêm cơ tim.
Thiếu máu cục bộ, đái tháo đường và suy thận.
Sau khi xác định bệnh nhân số 418 dương tính với COVID-19.
Bố của bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và đã có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.